các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Bắc Giang tổ chức kiểm điểm làm rõ trách nhiệm, xử lý kỷ luật các tập thể cá nhân liên quan để xảy ra ổ dịch tại các trường tiểu học trên địa bàn thành phố, báo cáo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh kết quả thực hiện trước ngày 10 tháng 1 năm 2022. Đồng thời, giao Công an tỉnh chỉ đạo Công an thành phố Bắc Giang khẩn trương điều tra.
Xử lý các tổ chức cá nhân liên quan do để xảy ra ổ dịch tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang cũng đã yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Bắc Giang tập trung nguồn lực bằng mọi biện pháp trong một tuần.
Phải xử lý xong ổ dịch tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên.
Đồng thời không để phát sinh thêm các ổ dịch mới, tăng cường công tác tuyên truyền.
Động viên để phụ huynh và học sinh ổn định tâm lý, tránh hoang mang lo sợ.
Trước đó vào ngày 30 tháng 12 năm 2021, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Bắc Giang.
Đã thông tin về các trường hợp dương tính với Covid-19 tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên.
Thành phố Bắc Giang.
Theo đó, nguồn lây ban đầu được xác định liên quan đến thầy giáo dạy tiếng Anh.
Tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên trong thời gian gần đây có đi đến tỉnh Bắc Ninh.
Các F0 đã được đưa đi điều trị, cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Truy vết và tiến hành phun khử khuẩn, phong tỏa.
Khu vực và nơi ở của các gia đình f.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố, phường, xã đã ban hành quyết định cách ly y tế phù hợp.
Đối với các trường hợp F1, F2 liên quan theo quy định.